Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 ngày 2 tháng 11 của Bộ Y tế cho biết.
Có 5.600 ca mắc COVID-19 được ghi nhận tại 52 địa phương, trong đó Đồng Nai nhiều nhất với 858 ca.
Trong ngày có 2.741 bệnh nhân được khỏi bệnh và 74 trường hợp không qua khỏi.
Theo Sở Y tế Hà Nội, tính từ 18 h ngày hôm qua mùng 1 tháng 11 cho đến 18 h ngày hôm nay.
Hà Nội ghi nhận 62 trường hợp nhiễm mới, trong đó có 12 ca ghi nhận trong cộng đồng.
Các tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Hưng Yên, Điện Biên, Hòa Bình và Bắc Cạn.